Công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình vừa phát hiện đối tượng là học sinh có hành vi chế tạo pháo trái phép.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình đã phát hiện Đỗ Quang Hải sinh năm 2008.
Trú tại xã Nam Phú, huyện Tiền Hải đang có hành vi vận chuyển trái phép 75 quả pháo nổ, tổng trọng lượng là 5,2 kg pháo nổ thành phẩm.
Quá trình xét hỏi bước đầu, Đỗ Quang Hải khai nhận số pháo trên được Hải tự chế tạo và đang trên đường đem đi bán.
Từ khoảng đầu tháng 11 năm 2022 cho đến nay, Hải nảy sinh ý định làm pháo nổ để bán vào dịp Tết Nguyên đán 2023.
Để biết cách chế tạo pháo nổ, Hải đã lên mạng xem và đặt mua lưu huỳnh là kali clorat, sau đó tự chế tạo pháo nổ.
Và hiện lực lượng công an đã thu giữ toàn bộ số pháo nổ trên cùng với các nguyên liệu sản xuất pháo để tiếp tục mở rộng điều tra.